Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mưa sẽ còn tiếp diễn tại khu vực Đông Bắc Bộ trong thời đoạn 3 ngày tới.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Đáng lưu ý, từ nay đến đêm mùng 9 tháng 9, ở khu vực vùng núi, ven biển và đồng bằng.
Sẽ có mưa vừa, mưa to và rông.
Có nơi mưa rất to với lượng mưa phổ biến từ 70 đến 120 mm.
Có nơi trên 180 mm.
Do có mưa nên nhiệt độ trong 3 ngày tới ở Đông Bắc Bộ sẽ không cao.
Phổ biến 26 hai mươi chín độ trong ngày mai.
Và tăng lên mức 27 ba mươi độ trong 2 ngày tiếp theo.
Tại khu vực phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa rông trong 3 ngày tới.
Từ nay đến đêm mai sẽ có mưa nhiều nhất.
Đáng chú ý tại khu vực Nam Sơn La sẽ có mưa to đến rất to và rông.
Với lượng mưa phổ biến là từ 70 đến 120 mm.
Có nơi trên 180 mm.
Nhiệt độ 3 ngày tới ở ngưỡng mát mẻ và cao nhất là 27 ba mươi độ.
Có nơi cao hơn.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Từ nay đến ngày mùng 9, ở phần phía Bắc sẽ có mưa vừa, mưa to và rông.
Có nơi mưa rất to với lượng mưa từ 70 150 mm.
Có nơi trên 180 mm.
Ở phía Nam, cục bộ có nơi có mưa to.
Với lượng mưa từ 20 đến 40 mm.
Có nơi là trên 50 mm.
Từ ngày 11 tháng 9 mưa sẽ giảm dần.
Nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới.
Hầu như không quá mức là 30 độ.
Sau đó tăng lên mức 29 ba mươi hai độ trong ngày 11.
Các tỉnh còn lại của khu vực Trung Bộ.
Trời nhiều mây, chiều tối sẽ có mưa rào rải rác.
cục bộ có mưa vừa.
Do có mưa nên nhiệt độ tại khu vực sẽ không cao.
phổ biến là từ ba mươi ba mươi ba độ

Với các tỉnh thuộc Tây Nguyên.
Do nằm ở phía nam của rãnh mây rông.
Kết hợp với gió Tây Nam.
Vẫn duy trì ở trên khu vực.
Nên thời tiết chủ đạo là trạng thái có mưa bất chợt.
Và trong ngày có nắng gián đoạn.
Nhiệt độ cao nhất là 28 ba mươi một độ.
Nam Bộ cũng duy trì tình trạng có nắng gián đoạn.
Xen lẫn mưa rông bất chợt trong vòng 3 ngày tới.
Nhiệt độ ban trưa khá cao và hơi oi nóng.